Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang xem chương trình Đường tới tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, văn hóa ứng xử trong môi trường giáo dục lâu nay vẫn được cả xã hội quan tâm.
Và cũng được ngành giáo dục đào tạo chú trọng.
Dẫu thế thì trước những vụ việc diễn ra gần đây liên quan tới lời nói và hành động không đúng.
Chuẩn mực đạo đức nghề nghiệp của người thầy đã cho thấy vẫn còn một khoảng trống.
Trong văn hóa ứng xử ở môi trường rất nhân văn này.
Từ những sự việc đáng tiếc này đòi hỏi ngành giáo dục cần có những giải pháp kịp thời.
Chấn chỉnh những hành vi lệch chuẩn, song cũng nên có cái nhìn khách quan.
Cảm thông chia sẻ hơn của xã hội với những áp lực hàng ngày mà giáo viên phải đối mặt.
Những hình ảnh này diễn ra cách đây chưa lâu.
Một học sinh lớp 12 chỉ vì không mua bánh sinh nhật cho lớp.
Đúng cửa hàng mà cô giáo yêu cầu đã khiến cô nổi giận và có những hành vi lời nói thiếu kiểm soát.
Làm tổn thương học sinh và để lại những hình ảnh không đẹp.
Sau sự việc, điều mà dư luận quan tâm nhất không phải là hình thức xử lý cô giáo.
Mà là qua lối hành xử thiếu nhân văn đó thì bài học nào đã được rút ra tại các ngôi trường.
Tôi nóng vội khi thấy em học sinh quỳ xuống đấy và nằm xuống đấy.
Thì tôi rất là sợ ảnh hưởng.
Cái hình ảnh này nó sẽ ảnh hưởng đến nhà trường, đến ngành.
Và vì vậy cho nên là tôi đã nóng vội và tôi túm vào tay của em.
Nhưng mà nó trượt thành cầm vào áo chứ không phải là tôi túm vào cổ áo của em.
Tôi rất lấy làm tiếc vì sự việc đã xảy ra.
Lại một sự việc khác xảy ra ngay sau đó.
Tức là làm đúng rồi, cháu gạch đi rồi viết lại thì nó mới sai.
Bằng chứng nghiên cứu khoa học cũng đã chỉ ra rằng là cái hành xử như vậy thì không mang lại lợi ích.
Mà thậm chí nó còn làm xa cách cái mối quan hệ giữa thầy cô.
Thế tuy nhiên là có nhiều thầy cô thì do là không hiểu rõ được bản chất của cái kỷ luật tích cực.
Nó phải xây dựng dựa trên cái mối quan hệ.
Cho nên là cô có làm ma.
Nhưng mà cô bảo là không làm được và chỉ có mỗi roi là được thôi.
Và chính vì vậy cho nên là nó cũng thể hiện đôi lúc là thiếu kỹ năng.
Thiếu kỹ năng kiểm soát cảm xúc, thiếu kỹ năng kỷ luật tích cực.
Có một cái thái độ rất là kiên quyết, đó là xử lý nghiêm những cái hành vi.
Những cái ứng xử mà thiếu chuẩn mực trong giáo dục.
Thế và trong thời gian vừa qua thì hai nhà trường cũng đã tiến hành kiểm tra.
Tiến hành xác minh và đấy thì đến thời điểm này thì cũng đã tạm dừng đối với hai giáo viên.

Phạm thì phải chịu bị xử lý, nhưng điều khiến dư luận trăn trở.
Đó là liệu những câu chuyện này có trở thành những bài học kinh nghiệm trong mỗi nhà trường.
Để giáo viên hạn chế tình trạng lạm dụng quyền lực của mình.
Mà quên mất học sinh cũng có quyền được tôn trọng, quyền được tham gia ý kiến.
Bên cạnh đó, xã hội cũng nên có cái nhìn thông cảm.
Bởi thầy cô hiện nay cũng phải chịu những áp lực.
Vô hình khiến họ có những hành động bột phát.
Vấn đề trị liệu để có tinh thần ổn định, suy nghĩ và hành động tích cực.
Cũng rất cần được quan tâm với các thầy cô giáo.
Tuy nhiên, tham vấn tâm lý học đường giờ chỉ đang chủ yếu giải quyết các vấn đề của học sinh.
Mà hầu như bỏ quên các thầy cô giáo.
Vừa là giáo viên chủ nhiệm, vừa phụ trách bộ.

Văn Quang cũng không thể tránh khỏi những lúc khó khăn bởi sức ép từ việc dạy học.
Từ học sinh và ngay cả phụ huynh.
Những buổi trao đổi với chuyên gia tâm lý như thế này sẽ giúp thầy tháo gỡ được nhiều vướng mắc.
Trong mối quan hệ giữa thầy trò, giữa giáo viên và phụ huynh.
Gặp áp lực từ các công việc giảng dạy đối với giáo viên là đương nhiên. Thì trong.
Nhất là đối với giáo viên mà cái thâm niên trong nghề chưa được nhiều.

Áp lực đó lại càng lớn.
Thì đòi hỏi là phải có sự phối hợp, sự chia sẻ từ.
Thứ nhất là từ ban giám hiệu.
Rồi từ các thầy cô, nhất là các thầy cô chủ nhiệm.
Rồi đồng nghiệp với nhau.
Và đặc biệt nhất là các cái phòng liên quan đến về tư vấn tâm lý.
Thì những cái việc, những cái tâm sự đấy, những cái chia sẻ đấy.
Sẽ làm cho giáo viên thứ nhất là biết định hướng lại.
Các cái biện pháp xử lý nghiệp vụ của mình.
Thường thì cái việc mà hỗ trợ giáo viên.
Về những cái vấn đề có thể là nguồn gây căng thẳng cho.
Chính các thầy cô sẽ làm các thầy cô cảm thấy hạnh phúc hơn.
Và đỡ và thoải mái hơn trong cái việc là.
Các thầy cô tập trung vào cái chuyên môn giảng dạy của mình.
Bên cạnh cái nghiệp vụ quản lý lớp học.
Hay là xử lý các cái vấn đề ở trong lớp.
Nhưng không phải thầy cô giáo nào.
Cũng may mắn được chia sẻ những khó khăn vướng mắc của mình.
Bởi thực tế hiện nay, các nhà trường đang rất thiếu.
Chuyên gia tư vấn tâm lý.
Phòng tham vấn tâm lý.
Của trường phổ thông trung học Nguyễn Thị Minh Khai.
Lúc nào cũng được mở cửa.
Nhưng chỉ có thể đón học sinh.
Dù phòng được xây dựng.
Để đáp ứng nhu cầu tham vấn tâm lý.
Của tất cả các đối tượng trong nhà trường.
Nhưng cô giáo.
Phụ trách tư vấn tâm lý của nhà trường.
Không phải là một người được.
Đào tạo chính quy mà chỉ do.
Một giáo viên bộ môn kiêm nhiệm thêm.
Do đó, chỉ có thể.
Đáp ứng được một phần nhu cầu.
Của học sinh.
Thì bọn mình là giáo viên kiêm nhiệm lại cũng không được đào tạo chính quy thì nó cũng.
lại cũng không được đào tạo chính quy

Các cái bước như thế nào.
Làm thế nào để gợi mở cho học sinh.
Làm thế nào để thu hút học sinh đến với phòng tham vấn.
Thì để khắc phục những cái đó.
Thì thứ nhất là bọn mình đã được đào tạo.
Đã được nhà trường cử đi học ở trường sư phạm.
Chương trình của sở.
Và khi mình đi học như vậy thì bọn mình sẽ có những cái kết nối.
Với các giáo viên làm công tác tham vấn.
Của các cái trường trên Hà Nội.
Cùng với lại là các thầy cô giáo hướng dẫn.
Theo nghiên cứu của.
Học viện Quản lý Giáo dục.
Gần 60% giáo viên có biểu hiện stress.
Trong công việc.

Rối loạn lo âu liên quan đến công việc.
Và một tỷ lệ nhỏ hơn.
Giáo viên có biểu hiện ban đầu.
Của trầm cảm.
Công việc giáo viên có rất là nhiều cái áp lực.
Thì như vậy là nhà trường phải có những chính sách hỗ trợ.
Để giáo viên không bị căng thẳng.
Bị áp lực.
Có những cái văn bản hướng dẫn để bảo vệ giáo viên.
Vì chúng thấy là cũng bên cạnh cái việc.
Giáo viên có những cái.
Hành vi, những cái bạo lực.
Đối với học sinh chẳng hạn.
Những hành vi lệch chuẩn thì cũng ngược lại thế.
Nhiều cha mẹ học sinh có những cái hành vi.
Nó không đúng với cả giáo viên.
Có những cái hành lang pháp lý.
Và nó phải thể hiện trong những cái văn bản chính sách.
Cụ thể từ các cái cấp khác nhau.
Cấp phòng hay là cấp sở hay là bộ.
Và cả những cái văn bản pháp lý.
Trong tương lai, ví dụ tôi nói về cái luật giáo dục của giáo viên chẳng hạn.
Mô hình trường học hạnh phúc.
Đang được xây dựng ở khắp mọi miền.
Nhưng để làm được điều đó.
Thì chính những giáo viên.
Trước tiên cũng phải là người hạnh phúc.
Theo các chuyên gia tham vấn tâm lý.
Cho giáo viên không phải là việc.
Của từng trường mà cần được.
Nghiên cứu sớm, đưa vào thành.
Một chính sách cụ thể, nhất là khi.
Luật nhà giáo đang được xây dựng.
Bên cạnh đó, công tác đào tạo giáo viên.
Cũng cần phải được đổi mới.
Nâng cao chất lượng.
Việc thiếu kỹ năng ứng xử.
Mỗi khi có những tình huống xảy ra.
Chính là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến bạo lực học đường.
Vì vậy, tăng cường kỹ năng nghiệp vụ.
Sư phạm cho đội ngũ thầy cô giáo.
Ngay từ khi còn ở giảng đường đại học.
Là việc rất cần thiết.
Cả lớp chúng ta sẽ cùng nhau.
Thảo luận và giải thích xem là.
Tại sao bạn nam sẽ có
Nguy cơ ngã nhiều hơn.
Và tại sao lại có một nhóm bạn thì
Cho rằng là các bạn nữ.
Sẽ có nguy cơ ngã nhiều hơn.
Với câu nói là bám chặt vào.
Thì em nghĩ như là một lời.
Động viên khích lệ của ba mẹ.
Dành cho cậu bé.
Để cậu bé có thể làm sao bám chặt.
Vào cành cây nhất có thể để không bị ngã.
Tiết học nghiệp vụ sư phạm.
Tại trường Đại học Giáo dục.
Một tình huống cụ thể.
Được giảng viên đưa ra.
Là cô giáo sẽ khích lệ học sinh như thế nào?
Trong trường hợp này.
Để sinh viên thảo luận và trao đổi.
Với những cái tình huống được đặt ra.
Thì đây chính là cái cơ hội.
Để chúng em có.
Cái kỹ năng giải quyết vấn đề.
Tương tác với học sinh.
Và giúp giải quyết.
Những cái khó khăn vướng mắc.
Đào tạo nghiệp vụ sư phạm.
Là một trong ba cột trụ chính.
Trong quá trình đào tạo giáo viên.
Tại trường Đại học Giáo dục.
Và được triển khai trong suốt cả 4 năm học.
Nhờ quá trình rèn nghề liên tục đó.
Sẽ giúp các em có kỹ năng.
Khi đứng lớp trong tương lai.
Các bạn cần phải sống trong những cái tình huống ấy.
Để nuôi dưỡng cái cảm xúc của mình.
Cũng như là tạo những cái khả năng.
Cái năng lực thích ứng với thực tiễn.
Để mà các bạn có thể.
Gần như là mình có một cái.
Gọi là sức đề kháng.
Đối với những tình huống mà mình không mong đợi.
Cũng như là tình huống mình mong đợi xảy ra.
Để có thể có được cái phương án.
Giải quyết tối ưu nhất.
Song những tình huống.
Thì xảy ra hàng ngày.
Nhất là trong môi trường giáo dục.
Bởi vậy, việc tăng cường kỹ năng.
Xử lý tình huống cho các thầy cô giáo.
Cũng cần được chú trọng.
Ở cả trong các trường phổ thông.
Để làm cho giáo viên hiểu hơn.
Về thế hệ học sinh bây giờ.
Với cái Gen Z bây giờ thì nó khá là phức tạp.
Và các cô phải thích nghi được.
Đối với cái thế hệ học sinh thời buổi này.
Thì lúc ý sẽ thành công.
Trong công việc giáo dục của các con.
Bởi vì xã hội bây giờ hội nhập.
Phát triển và tiến lên.
Cho nên học sinh cũng khác.
Học sinh ngày xưa rất nhiều.
Để các cô thành công trong công việc giáo dục.
Thì các cô phải thay đổi cái phương pháp giáo dục.
Thầy và trò.
Là mối quan hệ rất đặc biệt.
Bởi không chỉ đơn thuần có sự kết nối.
Về kiến thức mà còn là.
Gieo yêu thương, gieo niềm tin, cảm xúc.
Vì thế, trường học.
Không thể là nơi để giáo viên.
Dùng bạo lực thể hiện bản thân.
Giải tỏa áp lực.
Mà phải là nơi những giá trị đạo đức.
Căn bản được thực hiện.
Với hành vi ứng xử chuẩn mực.
và văn minh.
Thưa quý vị, mới đây tại hội nghị.
Giao ban khối trung học của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Nhiều hiệu trưởng nêu đề xuất.
Cho học sinh nghỉ học thứ bảy.
Đồng thời cho hay.
Đây cũng là nguyện vọng của một bộ phận phụ huynh.
Và học sinh.
Thêm ngày nghỉ là mong mỏi của cả thầy và trò.
Nhưng việc này cũng sẽ vướng phải không ít khó khăn.
Bởi hiện nay.
Chương trình là 5 tiết một ngày.
Nếu trường không đủ cơ sở vật chất.
Để học 2 buổi một ngày.
Thì rất khó có thể bảo đảm được chương trình.
Vậy đề xuất này liệu có khả thi hay không?
Nội dung chi tiết sẽ có trong tiểu mục.
Góc học đường tuần này.
Với nhiều em học sinh.
Nếu được nghỉ ngày thứ bảy.
Thì các em sẽ làm gì?
Thứ bảy thì bọn con cần phải học thêm.
Vì buổi sáng nữa.
Buổi sáng bọn con có thể giúp bố mẹ làm việc nhà nữa.
Sau một tuần học mệt mỏi.
Thì các bạn cũng nên có thời gian để.
Nghỉ ngơi cùng với gia đình.
Và có thêm thời gian để chia sẻ.
Nói chuyện cùng với bố mẹ nhiều hơn.
Và như thế thì các bạn.
Sẽ có thể cân bằng được giữa việc.
Học tập ở trên trường và học tập.
học tập ở ngoài xã hội
Còn với cô giáo này.
Nếu được nghỉ thêm ngày thứ bảy.
Cô sẽ chia một ngày học thêm.
Các bài tập huấn cho sách giáo khoa mới.
Và một ngày.
Cho bản thân mình để giảm tải áp lực.
Đối với chúng tôi thì được nghỉ thêm một ngày.
Có nghĩa là chúng tôi có thêm thời gian.
Cho bản thân mình, cho gia đình.
Và khi mà bản thân được nghỉ ngơi.
Được tái tạo sức lao động.
Thì chúng tôi cũng có thêm nhiều cái sức khỏe.
Cũng như là cái trí tuệ để phục vụ cho công việc.
Mong mỏi của cô trò.
Nhưng lại là mối lo của các trường.
Bởi thực tế.
Với 30 tiết trên tuần.
Nếu không học thứ bảy.
Thì 5 tiết còn lại sẽ phải tính toán ra sao?
Cắt giảm như thế nào?
Cho hợp lý.
Phân môn, các phân môn.
Và số tiết của các môn.
Phải có sự điều chỉnh.
Và định lượng.
Phần kiến thức.
Cũng như là phát triển năng lực.
Và phẩm chất ở các bộ môn cũng phải điều chỉnh.
Cái chương trình phân môn.
Ở các môn thì cũng đã có những cái.
Nội dung mục tiêu đạt được như vậy.
Thế thì cái mục tiêu.
Muốn đạt được như thế thì.
Thời lượng nó phải phù hợp.
Vì thế, theo các chuyên gia.
Nên để các trường tự chủ động.
Trong việc quyết định học hay nghỉ thứ bảy.
Cho phù hợp với điều kiện của mình.
Với những trường có điều kiện.
Để học hai buổi trên ngày.
Thì việc bố trí cho nghỉ ngày thứ bảy.
Sẽ dễ dàng hơn.
Thế như thế là.
Có 25 tiết tuần.
Tiết tuần mà nhân với cái số tháng.
Thì tổng cái thời lượng học.
Nó quá ít.
Nó không bảo đảm được cái khối lượng.
Kiến thức phổ thông, cái học vấn phổ thông.
Chính vì thế phải tính toán.
Ví dụ với những trường hai buổi.
Thì có thể học 5 ngày, 4 ngày.
Theo tôi là không nên cầu bằng.
Cao Bằng thì nó khó bởi vì cái điều kiện học tập.
Mỗi nơi mỗi khác.
Tùy vào từng điều kiện của các địa phương.
Để có phương án nghỉ thứ bảy hay không.
Cũng là điều mà Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhưng phải đảm bảo việc sắp xếp.
Điều chỉnh chương trình sao cho phù hợp.
Không dồn ép giờ học.
Không cắt xén chương trình chung.